Cái điều này thì đó đã là một cái sự kế thừa, cái sự phát triển sáng tạo của Đảng ta từ những năm đấu tranh giành chính quyền. Sau khi thành lập Đảng, chúng ta cũng chưa có chính quyền, chúng ta chỉ có mặt trận, mặt trận phản đế Đông Dương, rồi sau đó mặt trận Dân chủ Đông Dương, và cái quan trọng là mặt trận Việt Minh. Chúng ta giành thắng lợi cách mạng tháng 8 chưa có chính quyền, chỉ có mặt trận dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương, chúng ta giành chính quyền.
Cho nên đến sau này chúng ta ở miền Nam khi mà không có lực lượng vũ trang, không có chính quyền, chúng ta thành lập mặt trận, thì đây là một cái sáng tạo. Mặt trận coi như thay cho một cái chính quyền để mà tập hợp lực lượng đấu tranh chính trị, rồi lãnh đạo tổ chức đấu tranh vũ trang, xây dựng lực lượng chiến tranh du kích, rồi đoàn kết quốc tế để giành chính quyền về tay mình và thống nhất đất nước.
Tôi nghĩ rằng cũng hiếm có một cái đảng nào mà lãnh đạo chiến tranh để xây dựng được một cái mặt trận để mà tổ chức chiến tranh cho đến ngày thắng lợi.
60 năm sau kể từ khi ra đời, bài học kinh nghiệm về việc tập hợp lực lượng một cách sáng tạo, độc đáo của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng, trên cơ sở kế thừa những kinh nghiệm và bài học thực tiễn của Mặt trận Việt Minh trước đó vẫn còn nguyên giá trị.
Kinh nghiệm, bài học quý giá đó đã và đang được thực hiện, được phát huy trong một hình thức.
Mặt trận rộng rãi hơn, đó là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày nay.
Với bối cảnh tình hình thế giới và trong nước còn nhiều phức tạp, các thế lực thù địch không ngừng chống phá Đảng và chế độ dưới nhiều hình thức khác nhau, tiếp cận người dân trên mọi khía cạnh cuộc sống.
Chúng ta càng thấy được sự cần thiết của sức mạnh đoàn kết toàn dân, sức mạnh của mọi tầng lớp, mọi lực lượng yêu nước được tổ chức lại dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trong thời chiến, đó là mặt trận để giải phóng dân tộc, còn trong thời bình, đó là mặt trận xây dựng một đất nước Việt Nam giàu mạnh và phát triển.